Lợn đen địa phương vốn là đặc sản miền núi rất được thị trường ưa chuộng.
Đây được coi là lợi thế để huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An phát triển chăn nuôi.
Tăng tổng đàn và xây dựng thương hiệu lợn đen địa phương.
Thông qua đó, người dân cũng chủ động hơn trong công tác phòng trừ dịch bệnh.
Nhất là dịch tả lợn châu Phi.
Mô hình chăn nuôi lợn đen địa phương ở huyện Con Cuông được thực hiện từ tháng 3 năm 2019.
Tại 6 hộ ở ba xã Mậu Đức, Môn Sơn và Thạch Ngàn.
Mỗi hộ được nhận nuôi lợn giống với số lượng 16 con, 24 con, 32 con hoặc 64 con.
Qua 6 tháng thực hiện mô hình, số con giống đã phát triển tốt, thích nghi với khí hậu.
Hiện nay mỗi con có trọng lượng từ 45 đến 50 kg.
Trừ chi phí, các hộ thu lãi dòng trung bình trên 1 triệu đồng một con.
Không chỉ xây dựng mô hình trên, hiện nay huyện Con Cuông cũng đã có hàng chục nông trại.
Phát triển chăn nuôi lợn đen địa phương mang lại thu nhập cao.
Đây được cho là hướng đi mới phát triển khá mạnh trong chăn nuôi lợn hàng hóa ở Con Cuông.
Giúp người dân ổn định kinh tế, giảm nghèo bền vững.